Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Liên bang Nga, theo lời mời của Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Chiều qua ngày 28 tháng 6 theo giờ địa phương, tại thủ đô Moscow.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có cuộc hội kiến với Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga Valentina Matvienko.
Tại cuộc hội kiến, Chủ tịch nước Trần Đại Quang bày tỏ vui mừng đến thăm chính thức Liên bang Nga lần đầu tiên.
Trên cương vị Chủ tịch nước. Cảm ơn lãnh đạo và nhân dân Nga đã dành cho đoàn đại biểu Việt Nam.
Sự đón tiếp trọng thị, nồng hậu.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định Việt Nam luôn coi trọng và ưu tiên củng cố.
Tăng cường quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với Liên bang Nga trên nền tảng hữu nghị truyền thống bền chặt.
Chú trọng phát triển hợp tác hiệu quả, thực chất giữa hai nước trên mọi lĩnh vực.
Hài lòng nhận thấy hai nước có mối quan hệ chính trị tin cậy, đặc biệt ấn tượng với tình cảm tâm huyết của lãnh đạo Nga.
Trong đó có bà Valentina Matvienko trong việc đưa quan hệ hai nước ngày càng đi vào chiều sâu, thực chất, hiệu quả.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang bày tỏ tin tưởng rằng trên cương vị trọng trách hiện nay.
Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga Valentina Matvienko sẽ tiếp tục củng cố và tăng cường hợp tác giữa Hội đồng Liên bang Nga.
Và Quốc hội Việt Nam nói riêng và quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Liên bang Nga nói chung.
Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga khẳng định mối quan hệ giữa các cơ quan nghị viện hai nước.
Đóng vai trò quan trọng trong quan hệ Nga Việt.
Đánh giá cao việc Quốc hội hai nước duy trì tiếp xúc và đối thoại thường xuyên.
Hợp tác chặt chẽ tại các diễn đàn nghị viện quốc tế như Đại hội đồng Liên minh Nghị viện Thế giới IPU.
Đại hội đồng Liên nghị viện ASEAN AIPA, Diễn đàn Phụ nữ Á Âu, Hội nghị Chủ tịch Quốc hội các nước Á Âu.
Hai bên bày tỏ mong muốn hai nước sẽ có những bước chuyển mạnh trong hợp tác kinh tế, thương mại song phương.
Cùng nỗ lực để đến năm 2020 đạt mục tiêu 10 tỷ đô la Mỹ như lãnh đạo cấp cao hai nước đã nhất trí.
Đánh giá cao hợp tác hai nước trong các lĩnh vực như năng lượng, quốc phòng an ninh, giáo dục đào tạo.
Văn hóa, du lịch, khoa học công nghệ, khẳng định tiếp tục hợp tác chặt chẽ tại các diễn đàn đa phương.
Đặc biệt là trong năm APEC Việt Nam hai nghìn hai mươi.